Thưa quý vị, hôm nay 23 tháng 5, ngày làm việc thứ tư của kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15, Quốc hội tiếp tục thảo luận nhiều nội dung quan trọng.
Buổi sáng, Quốc hội thảo luận ở tổ về các nội dung đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2023.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2024, công tác thực hành tiết kiệm chống lãng phí năm 2023.
Kế hoạch thực hiện các mục tiêu quốc gia về bình đẳng giới năm 2023.
Buổi chiều, Quốc hội thảo luận ở hội trường về kết quả giám sát việc giải quyết kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.